Thưa quý vị, chương trình Liên Chính phủ về đa dạng sinh học và các dịch vụ sinh thái của Liên Hợp Quốc năm hai nghìn.
Đã có báo cáo về tình trạng mất đa dạng sinh học và cân bằng sinh thái.
Đồng thời đưa ra cảnh báo về tốc độ tuyệt chủng nhanh chóng của nhiều loài động thực vật trên trái đất trong tương lai.
Trong số đó, dự báo số động vật có vú hoang dã có thể sụt giảm mạnh tới 82% trong tương lai.
Báo cáo gần 2.000 trang này là tiếng chuông cảnh tỉnh loài người trước sự diệt vong.
Cũng theo báo cáo, ước tính có khoảng 3 phần tư diện tích mặt đất, 40% môi trường biển.
Và một nửa đường thủy nội địa trên khắp toàn cầu đã bị thay đổi nghiêm trọng.
Các khu vực bị ảnh hưởng nhiều nhất là nơi mà cuộc sống của người dân bản địa dựa nhiều vào thiên nhiên.
Nguyên nhân trực tiếp dẫn tới sự mất đa dạng sinh học là tình trạng thu hẹp môi trường sống.
Sự thay đổi trong việc sử dụng đất đai, hoạt động thu hoạch thực phẩm.
Nạn buôn bán bất hợp pháp động vật hoang dã và phá rừng, biến đổi khí hậu, ô nhiễm và sự xâm nhập của các loài ngoại lai.
Dân số thế giới gia tăng kéo theo sự gia tăng về mức tiêu thụ của con người.
Chính vì thế, Liên Hợp Quốc kêu gọi áp dụng các giải pháp dựa vào thiên nhiên.
Nhằm thúc đẩy bảo tồn đa dạng sinh học, sống hài hòa với thiên nhiên.
Đóng góp chung vào nỗ lực toàn cầu trong bảo tồn thiên nhiên, đa dạng sinh học và phát triển bền vững.
Theo chương trình Môi trường Liên Hợp Quốc UNEP.
Năm nay là một năm quan trọng đối với các quốc gia trong việc cam kết bảo tồn thiên nhiên và đa dạng sinh học.
Với việc tăng cường đồng loạt các biện pháp, hoạt động nhằm phục hồi các hệ sinh thái bị suy thoái.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, tăng cường an ninh lương thực, bảo vệ tài nguyên nước.
Năm nay, trong bối cảnh toàn cầu đang phải chống chọi với đại dịch Covid-19.
Do đó, thay cho việc tổ chức ra quân hưởng ứng cái sự kiện.
Chúng tôi mong muốn sẽ được tuyên truyền, lan rộng, lan tỏa và truyền cảm hứng tới cộng đồng.
Thông qua các phương tiện truyền thông đa phương tiện.
Với các cái nội dung về chủ đề.
Là bảo tồn thiên nhiên và đa dạng sinh học, phát triển bền vững kinh tế biển.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, các hành động cụ thể để giảm thiểu rác thải đại dương.
Ngăn chặn buôn bán, tiêu thụ các sản phẩm động vật hoang dã.
Để thay đổi các cái hành vi vì một cuộc sống và tương lai tốt đẹp hơn.
Ngày môi trường thế giới năm nay được kỳ vọng sẽ giúp nâng cao nhận thức của mỗi người dân.
Về bảo tồn đa dạng sinh học.
Để con người có thể sống hòa bình với thiên nhiên, giảm nhẹ tác động của biến đổi khí hậu.
Từ đó hướng đến lối sống bền vững hơn.
Tuy nhiên, để phát triển bền vững cũng cần phải vượt qua những thách thức đã tồn tại nhiều năm nay.
Thưa quý vị, Việt Nam nằm trong khu vực Indo-Burma là một trong 25 điểm nóng về đa dạng sinh học toàn cầu.
Đa dạng sinh học ở Việt Nam đứng thứ 16 trên thế giới.
Theo một thống kê chưa đầy đủ thì vào năm hai nghìn.
Việt Nam là nơi trú ngụ của gần 13.800.
trăm linh loài thực vật, 10.300 loài động vật trên cạn.
Số lượng loài sinh vật biển được biết đến là hơn 11 loài.
Thế nhưng những con số ấn tượng đó đang có nguy cơ giảm xuống.
Khi số lượng loài động thực vật đã tuyệt chủng và đang đứng trước nguy cơ tuyệt chủng tại Việt Nam còn cao.
Sự suy giảm của đa dạng sinh học đang buộc chúng ta phải thẳng thắn nhìn nhận.
Và những tác động không hề nhỏ của con người tới đa dạng sinh học tại Việt Nam.
Trong những năm trở lại đây.
Chính phủ Việt Nam đã có nhiều hành động mạnh mẽ hơn.
Nhằm đẩy mạnh công tác bảo tồn thiên nhiên và đa dạng sinh học.
Việt Nam là thành viên của nhiều công ước và cam kết quốc tế về bảo tồn đa dạng sinh học.
Cùng với đó là hệ thống chính sách pháp luật trong nước về bảo tồn thiên nhiên và đa dạng sinh học.
Ngày càng hoàn thiện.
Chiến lược quốc gia về đa dạng sinh học đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030.
Cùng nhiều văn bản hướng dẫn thi hành.
Cũng như công bố quyết định 45 QĐ-TTg ngày 8 tháng 1 năm 2014.
Là chiến lược quốc gia về bảo tồn đa dạng sinh học, quy hoạch hệ thống rừng đặc dụng.
Và các khu bảo tồn biển để bảo tồn đa dạng sinh học đến năm 2020, định hướng đến năm 2030.
And so basically anything walks has to pass these standards. Chính phủ Việt Nam đã có những thay đổi, cũng đã có những cái nhận thức và hành động cụ thể.
Để cải thiện cái tình trạng mất cân bằng về đa dạng sinh học.
Như là việc tăng cường kết nối với các tổ chức quốc tế.
Trong việc nâng cao cái năng lực bảo tồn đa dạng sinh học.
Cũng như chính phủ Việt Nam thì đã có những cái luật pháp rất là rõ ràng.
Trong việc bảo tồn đa dạng sinh học và bảo vệ môi trường.
Chính phủ Việt Nam cần nâng cao hơn nữa về nhận thức của người dân.
Cũng như là đưa ra các cái biện pháp, các giải pháp để tạo sinh kế bền vững cho người dân.
Hành động vì thiên nhiên là chủ đề lớn xuyên suốt quá trình phát triển tiếp theo của con người.
Bởi loài người là một phần của thiên nhiên và đa dạng.
cầu ước đa dạng sinh học cũng nhấn mạnh con người là một phần của đa dạng sinh học
Cũng nhấn mạnh con người là một phần của thiên nhiên chứ không tách rời thiên nhiên.
Vì thế, cần thực hiện đồng bộ nhiều hành động.
Về bảo tồn đa dạng sinh học thì nó phải đòi hỏi có sự tham gia của rất nhiều bên.
Chúng ta đều biết rằng là phải có chính sách, hệ thống thể chế chính sách pháp luật.
Để có được những thể chế hoàn chỉnh bảo vệ tài nguyên đa dạng sinh học.
Nhưng cái điều thứ hai nữa là phải có sự vào cuộc của doanh nghiệp, của cộng đồng.
Bởi vì chúng ta biết được rằng hệ sinh thái là nó gắn với các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Gắn với đời sống sinh hoạt của các nhóm cộng đồng.
Vì thế cho nên là phải có sự tương tác của nhiều bên.
Phải có nỗ lực chung của từ hệ thống chính quyền, của các tổ chức đoàn thể.
Của các tổ chức phi chính phủ, của người dân, của cộng đồng, của doanh nghiệp.
Thì chúng ta mới có được những cái hành động cụ thể và thiết thực bảo tồn đa dạng sinh học.
Hành động vì thiên nhiên vừa bảo đảm hài hòa về kinh tế, bảo đảm tính bền vững.
Là vấn đề khó khăn không chỉ ở Việt Nam.
Hy vọng với những giải pháp quyết liệt, thế hệ trẻ Việt Nam trong tương lai.
Còn có cơ hội tận mắt nhìn thấy sự giàu có về đa dạng sinh học của đất nước.